Theo đúng quy trình của pháp luật và chịu trách nhiệm về hồ sơ này, đồng thời kịp thời trình các cơ quan chức năng thẩm định. Bộ Giao thông Vận tải chủ trì hoàn thiện báo cáo thẩm định trên cơ sở tiếp thu ý kiến của các bộ liên quan và chịu trách nhiệm về kết quả thẩm định các.

chủ tịch quốc hội nguyễn thị kim ngân chủ trì phiên họp
Hồ Chí Minh, không thể để chậm trễ hơn nữa. Thủ tướng cũng lưu ý việc chống tham ô, tham nhũng, tiêu cực trong triển khai dự án, nếu phát hiện vi phạm thì xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật. Hiện tổng tiến độ chung của dự án đạt khoảng 51% và mục tiêu hoàn thành vào cuối năm 2020. Sáng nay cho ý kiến về dự án luật chăn nuôi, đa số các đại biểu đều cho rằng dự án luật đã đủ điều kiện để trình Quốc hội xem xét cho ý kiến tại kỳ họp thứ 5 tới đây. Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp. Trong phiên họp sáng nay,
Các đại biểu nhất trí với sự cần thiết phải ban hành luật chăn nuôi, cho rằng nâng pháp lệnh giống vật nuôi lên thành luật thì phạm vi điều chỉnh mở rộng hơn rất nhiều và cũng liên quan đến rất nhiều các luật khác.
Các đại biểu nêu vấn đề.
Bây giờ nếu với cái khái niệm là luật này điều chỉnh như vậy và cái khái niệm chăn nuôi như vậy thì cái chăn nuôi ở đây là chăn nuôi cái gì?
Bởi vì sao? Bởi vì là luật thủy sản vừa rồi chúng ta cũng có quy định rất nhiều về các cái quy định về giống thủy sản.
Xuất nhập khẩu giống thủy sản như thế nào?
Rồi là thức ăn thủy sản, thức ăn thủy sản với thức ăn chăn nuôi.
Thì bây giờ có cái thức ăn là cả con trên cạn ăn, cả con dưới nước ăn chứ.
Thế thì bây giờ cái luật này điều chỉnh thức ăn chăn nuôi thì có điều chỉnh thức ăn thủy sản không?
Liên quan đến chính sách của nhà nước đối với chăn nuôi quy định tại điều 5 đây thì cũng có quy định có 3 cái loại chính sách.
Chính sách về đầu tư, chính sách về hỗ trợ.
Chính sách về khuyến khích tạo điều.
Kiện tôi cũng quan tâm đến một cái mục tiêu, một cái nguyên tắc là chúng ta cần thiết phải xã hội hóa cái nguồn lực.
Nhưng mà trong các cái điều khoản kèm theo nó đằng sau đó thì cái định hướng, cái giải pháp để mà triển khai thực hiện cái xã hội hóa này cũng chưa rõ.
Mặc dù dự án luật chăn nuôi nhận được sự nhất trí cao của đại biểu, song các vấn đề quan trọng khác như trình tự, thủ tục.
Điều kiện kinh doanh.
Hướng cải cách điều kiện kinh doanh hay là luật này có chồng chéo với luật thủy sản không là những vấn đề mà các đại biểu đề nghị ban soạn thảo nghiên cứu xem xét để có những bổ sung phù hợp.
Trong chuyến công tác tại tỉnh Quảng Nam, chiều ngày 13 tháng 4, đoàn công tác của Ban Dân vận Trung ương do đồng chí Trương Thị Mai.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương dẫn đầu.
Đã đến thăm khu phức hợp sản xuất và lắp ráp ô tô Chu Lai.
Trường Hải, đóng tại xã Tam Hiệp, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Sau khi nghe báo cáo của lãnh đạo công ty, đồng chí Trương Thị Mai cho rằng.
Thời gian qua, công ty cổ phần ô tô Trường Hải đã có những bước phát triển vượt bậc.
Trong đó, sự ra đời của khu phức hợp ô tô Chu Lai Trường Hải không chỉ giải quyết việc làm cho hơn 8.500 lao động.
Mà còn tạo nguồn thu đáng kể cho ngân sách địa phương.
Đồng chí Trương Thị Mai mong rằng trong thời gian tới, đội ngũ cán bộ, kỹ sư và công nhân của công ty cổ phần ô tô Trường Hải.
Tiếp tục vượt qua khó khăn, nâng cao tay nghề, tạo ra những sản phẩm có giá trị, đáp ứng với nhu cầu thị trường.
Nâng cao thu nhập cho người lao động và góp phần thúc đẩy kinh tế ở địa phương phát triển.
Cũng trong chuyến công tác tại tỉnh Quảng Nam, đồng chí Trương Thị Mai đã đến dâng hương, dâng hoa.
Và trồng cây lưu niệm tại tượng đài mẹ Việt Nam anh hùng tại thành phố Tam Kỳ.
Đồng thời thăm hỏi và tặng quà các bà mẹ Việt Nam anh hùng Hồ Thị Đường và Dương Thị Châu.
Cùng chú tại huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam.
Chiều nay tại Hà Nội, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn.
Đã tiếp thân mật đồng chí Say Somphone Phong Vi Hẳn, Ủy viên Bộ Chính trị Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Lào xây dựng đất nước cùng đoàn đại biểu sang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Phát biểu tại buổi tiếp, đồng chí Trần Thanh Mẫn hoan nghênh chuyến thăm và làm việc của.
Chủ tịch Say Somphone Phong Vi Hẳn và đoàn đại biểu cấp cao Ủy ban Trung ương Mặt trận Lào xây dựng đất nước tại Việt Nam.
Tin tưởng qua chuyến thăm và làm việc của đoàn sẽ góp phần thúc đẩy thực hiện hiệu quả.
Bản ghi nhớ chương trình hợp tác giữa Hội đồng Dân tộc Mặt trận Đoàn kết Phát triển Tổ quốc Campuchia.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Lào xây dựng đất nước và Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam giai đoạn hai nghìn mười chín.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Lào xây dựng đất nước Say Somphone Phong Vi Hẳn chia sẻ với đồng chí Trần Thanh Mẫn.
Về kết quả chuyến thăm và trao đổi kinh nghiệm về các mô hình phát triển sản xuất, xây dựng nông thôn mới tại tỉnh Sơn La.
Và cho rằng đây là dịp để tăng cường tình đoàn kết, hợp tác, trao đổi kinh nghiệm phát triển kinh tế xã hội.
Cũng như công tác mặt trận giữa các tỉnh có chung đường biên giới giữa hai nước.
Hôm nay tại thành phố Móng Cái, Cục Hải quan tỉnh Quảng Ninh đã chính thức triển khai mô hình thực hiện thủ tục.
Và quản lý hải quan tập trung tại Chi cục Hải quan cửa khẩu Móng Cái.
Mô hình được xây dựng theo nguyên tắc một đầu mối thực hiện thủ tục tiếp nhận hồ sơ hải quan, thống nhất về dữ liệu.
Việc xử lý hồ sơ hải quan, các giấy tờ, chứng từ tài liệu liên quan đến hồ sơ hải quan.
Được tập trung giải quyết trên cơ sở ứng dụng công nghệ, trang thiết bị kỹ thuật hiện đại.
Kết hợp với triển khai cơ chế một cửa quốc gia, dịch vụ công trực tuyến và tiến tới ứng dụng công nghệ thông tin.
Trang thiết bị hiện đại trong thực hiện công tác kiểm tra, giám sát hải quan.
Từng bước xây dựng, phát triển và hiện đại hóa ngành hải quan tỉnh Quảng Ninh.
Giai đoạn 1 của đề án bắt đầu triển khai thực hiện từ năm 2018 đến năm 2020.
Triển khai làm thủ tục hải quan tập trung tại trụ sở Chi cục Hải quan cửa khẩu Móng Cái.
Thực hiện Nghị định 15 ngày 2 tháng 2 năm 2018.
Của Chính phủ quy định chi tiết thi hành một số điều của Luật An toàn thực phẩm.
Trong đó có kế hoạch tăng cường công tác hậu kiểm.
Cục An toàn thực phẩm Bộ Y tế cho biết đã tổ chức hai đoàn kiểm tra tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Các đoàn kiểm tra sẽ chú trọng vào những tổ chức doanh nghiệp nhập khẩu và kinh doanh phụ gia thực phẩm.
Trong quá trình làm việc, hai đoàn sẽ tập trung vào công tác kiểm tra hồ sơ công bố.
Hồ sơ tự công bố của các doanh nghiệp, kiểm tra điều kiện kinh doanh và lấy mẫu.
Kiểm nghiệm theo quy định. Bên cạnh đó, trong quá trình hậu kiểm, các đoàn sẽ hướng dẫn và giải đáp.
Những vướng mắc của doanh nghiệp liên quan đến việc thực hiện Nghị định 15/2018 của Chính phủ.
Bộ Giao thông đang phấn đấu dán thẻ thu phí không dừng cho 2,8 triệu ô tô trên toàn quốc trong năm nay.
Hiện mới dán được khoảng 500.000 xe nên khối lượng còn lại tương đối lớn.
Để khắc phục và sớm đẩy nhanh tiến độ thu phí không dừng, Tổng cục Đường bộ Việt Nam cho biết.
Sẽ miễn phí cho 2 triệu phương tiện đầu tiên sử dụng loại hình thanh toán mới này.
Theo công ty trách nhiệm hữu hạn thu phí tự động VETC, đơn vị phụ trách cung cấp thẻ cho các phương tiện.
Thẻ thu phí sẽ được dán trên xe và được áp dụng công nghệ mới nhất. Đây là thẻ chuẩn được Bộ Giao thông Vận tải.
Yêu cầu sử dụng và sẽ miễn phí cho 2 triệu phương tiện đầu tiên sử dụng.
Khách hàng có thể nạp thẻ qua điện thoại, qua tài khoản, thay vì phải mua vé tháng, vé quý.
Khách hàng có thể ở nhà chuyển khoản và dễ dàng lưu thông qua các trạm bot.
Thời gian qua, việc triển khai đã được thực hiện cho hơn 500.000 phương tiện.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam mong muốn sẽ sớm triển khai rộng rãi hơn để đến ngày 31 tháng 12 năm 2018.
Sẽ triển khai việc thu phí tự động không dừng trên cả nước.
Dự án nhà máy thủy điện Sông Lô 2 đặt tại thôn Làng Mới, xã Đạo Đức, huyện Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang.
Do công ty trách nhiệm hữu hạn Thanh Bình làm chủ đầu tư.
Phát biểu tại họp báo, Ngoại trưởng Nga Lavrov bày tỏ hy vọng.
Sẽ không có động thái phiêu lưu quân sự nào diễn ra tại Syria sau những gì đã trải qua với người dân Libya và Iraq.
Theo ông, một sự tính toán sai lầm tại Syri cũng có thể dẫn tới làn sóng người di cư sang châu Âu.
Trong khi các tối hậu thư và lời đe dọa sẽ không giúp đối thoại.
Các chuyên gia của Tổ chức Cấm Vũ khí Hóa học của Liên Hợp Quốc đang trên đường tới Syri.
Và sẽ bắt đầu làm việc vào ngày 14 tháng 4 tới để điều tra vụ tấn công.
Nghi sử dụng khí độc tại thị trấn Doma.
Nga và Syri đều cam kết sẵn sàng hợp tác và tạo mọi điều kiện để phái đoàn có thể điều tra khách quan vụ việc.
Các nghị sĩ thuộc Duma Quốc gia Nga vừa đề xuất dự thảo luật về các biện pháp đáp trả Mỹ.
Và các nước châu Âu áp dụng biện pháp trừng phạt chống Nga.
Dự luật này cho phép chính phủ Nga áp dụng các biện pháp hạn chế và thay thế.
Đối với các hàng hóa và dịch vụ từ các quốc gia này.
Biện pháp hạn chế nhập khẩu được áp dụng với các thiết bị công nghệ và chương trình máy tính.
Dược phẩm, sản phẩm cồn, thuốc lá, nông sản và có thể tăng phí dịch vụ không lưu đối với các máy bay vận tải.
Dự luật của Nga cũng hạn chế hợp tác trong lĩnh vực nguyên tử và chế tạo máy bay.
Động cơ tên lửa với Mỹ và các tổ chức nằm trong quyền tài phán của Mỹ.
Cấm Mỹ tham gia cổ phần hóa các công ty nhà nước của Nga.
Đồng thời hạn chế công dân Mỹ và các nước phương Tây.
Trong đó có các chuyên gia trình độ cao làm việc ở Nga.
Trước đó, tại phiên điều trần tại Duma quốc gia về hoạt động của chính phủ Nga trong 6 năm qua.
Thủ tướng Nga Dmitry Medvedev cho biết.
Nhờ những biện pháp chống khủng hoảng hiệu quả, Nga đã giữ vững và phát triển được hệ thống tài chính.
Hỗ trợ các tầng lớp, lĩnh vực, khu vực doanh nghiệp chịu tác động nhiều nhất.
Năm 2017, sản lượng nông nghiệp tăng 20% so với năm 2012.
Tăng trưởng xuất khẩu các ngành không thuộc nguyên liệu và năng lượng.
Triều Tiên thành công trong việc thực hiện các kế hoạch phát triển kinh tế trong năm 2015.
Bất chấp các lệnh trừng phạt của Mỹ và phương Tây.
Tuyên bố này được Thủ tướng Triều Tiên Park Bong-gil đưa ra trong phiên họp toàn thể của Quốc hội.
Thủ tướng Park Mong yu khẳng định.
Triều Tiên đã đạt được một tiến bộ vĩ đại trong việc thực hiện chiến lược 5 năm phát triển kinh tế quốc gia.
Hiện nội các đã đề ra mục tiêu.
Để đưa toàn bộ nền kinh tế quốc dân bước vào giai đoạn cao hơn.
Với trọng tâm chính là thúc đẩy phục hồi sản xuất.
Bên cạnh đó, Thủ tướng Park Bong Ju cũng nhấn mạnh.
Tự cung tự cấp và tự lực luôn được coi là nguyên tắc trong các mô hình sản xuất trong nước.
Năm 2017, kế hoạch thu ngân sách nhà nước đã hoàn thành vượt chỉ tiêu.
7 và thu nhập nhà nước.

Tám tổng chi ngân sách được dùng cho các tiềm lực quân sự và 47,7% dùng để phát triển kinh tế.
Năm 2018, chi tiêu quốc phòng của Triều Tiên dự kiến sẽ vẫn duy trì ở mức 15,9% tổng ngân sách.
Ủy ban châu Âu EC vừa công bố một đề xuất nhằm bảo đảm quyền lợi của người nông dân trong chuỗi cung ứng thực phẩm.
Cũng như giúp họ không bị tổn thương trước các hành vi gian lận thương mại.
Nhiều năm qua, người nông dân thuộc các quốc gia thành viên Liên minh châu Âu.
Vốn chỉ được nhận 21% giá thành sản phẩm trong chuỗi cung ứng.
Và theo EC, tỷ lệ này cần phải được điều chỉnh cho công bằng hơn.
EC sẽ bãi bỏ một số hành vi thương mại bị đánh giá là không trung thực trong chuỗi cung ứng thực phẩm đã qua chế biến.
Vốn gây bất lợi cho các doanh nghiệp vừa và nhỏ cũng như những người nông dân, những đối tượng dễ bị tổn thương nhất.
Bằng cách thiết lập các tiêu chuẩn tối thiểu và tăng cường thực thi pháp luật.
Đề xuất mới cũng sẽ đảm bảo để các nhà khai thác trong lĩnh vực này có thể cạnh tranh trong các điều kiện công bằng hơn.
Hiện tại giá thành sản phẩm cuối cùng được phân bổ theo tỷ lệ 51% cho người bán lẻ, 28% cho người trung gian và chỉ có 21% tới tay người nông dân.
Tỷ lệ này được cho là bất hợp lý. Đề xuất đã nhận được khá nhiều sự ủng hộ.
Tuy nhiên, một số nhà phân phối thì cho rằng luật mới không cần thiết tại những nước mà ở đó hoạt động đối thoại giữa các mắt xích.
Khiến chuỗi cung ứng thực phẩm vận hành.

quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin thời sự của truyền hình nhân dân xin cảm ơn và kính chào tạm biệt